Tại dọc tuyến tỉnh lộ 12 thuộc địa phận huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk, tình trạng mưa thì tránh ổ voi, ổ gà, nắng thì bụi mù mịt là những gì mà người dân sống dọc hai bên đường đang phải chịu đựng hơn 10 năm nay.
Tính từ cột mốc này cho đến trung tâm huyện thì chỉ còn khoảng 13 km nữa. Nhưng mà cái quãng đường sau này thì thực sự đang là một cái thử thách vô cùng to lớn đối với người dân khi mà chất lượng mặt đường đã xuống cấp nghiêm trọng.
Những hố nước đọng chiếm gần hết đường khi trời mưa, mặt đường trơ đá sỏi khi trời nắng, nguy cơ tai nạn giao thông, phương tiện gặp sự cố hỏng hóc luôn rình rập người dân.
Chất lượng đường như thế này khiến người dân luôn cảm thấy lo ngại khi muốn đi vào trung tâm huyện hoặc ngược lại.
Mưa xuống thì lầy lội mà nắng lên thì bụi bặm, làm cho ảnh hưởng vấn đề môi trường, không khí về môi trường.

Bụi bặm bay vô đến nhà dân rất nhiều, làm cho sự dơ bẩn trong cái khuôn viên cái ngôi nhà, nên là nó sự dân chúng nó không hài lòng trên vấn đề này.
Cái ngày mà khởi công thì đến giờ phút này khoảng trên dưới 10 tháng.
Nhưng cái việc thi công thì có phần cũng chậm trễ, làm ảnh hưởng đến cái đời sống, vô lưu hàng hóa và đi lại của bà con rất là nhiều.
Tỉnh lộ 12 đi qua huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Kết nối từ ngã ba Ea Rét, Giang Ré đến Buông Chóa dài khoảng.
Km. Tuy là tuyến đường huyết mạch của huyện nhưng đã bị hư hỏng từ rất lâu.
Mặc dù đã được tỉnh cấp vốn sửa chữa từ cuối năm 2018 cho gần 14 km, đoạn từ ngã ba Yang Ret, Giang Ré đến trung tâm huyện, nhưng đến nay vẫn chưa được khắc phục.
Tại cuộc họp kiểm tra tình hình kinh tế xã hội đầu năm.
Ủy ban dân huyện Krông Bông cũng như là địa phương có đề nghị các sở ngành của tỉnh quan tâm tiếp tục đầu tư giai đoạn 2.
Để làm sao sửa chữa với 40 tỷ như vậy thì nó không đảm bảo.
Cho nên cũng có cái đề nghị.
Trong quá trình đề nghị thì chưa được Ủy ban nhân dân tỉnh đồng ý.
Thì đơn vị thi công cũng có dừng lại một thời gian, dừng lại trên 2 tháng.
Dẫn đến là cái dư luận bà con người ta cũng có những cái người ta cũng thắc mắc.
Vì thực tế cái việc sửa chữa càng nhanh, càng sớm càng tốt thì người dân người ta rất là phấn khởi.
Chủ trương sửa chữa đường giao thông thì đã có.
Tuy nhiên thời gian thực hiện lại quá lâu, lên đến 2 năm cho 14 km đường.
Điều này đang là rào cản rất lớn khiến nhiều doanh nghiệp đến tìm cơ hội đầu tư vào huyện đã phải từ bỏ.
Nông sản do người dân sản xuất ra đều bị tư thương ép giá.
Thiết nghĩ các ngành chức năng cần có giải pháp giải quyết triệt để.
Tránh tình trạng giao thông xuống cấp, giúp đời sống của bà con nơi đây bớt khó khăn.